Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua, tại một số địa phương trên cả nước đã xuất hiện tình trạng.
Các thanh thiếu niên tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Điều này không chỉ gây bức xúc cho người dân mà còn thể hiện thái độ thách thức pháp luật.
Thậm chí có trường hợp các đối tượng này còn liều lĩnh chặn đường cao tốc cho các cuộc đua.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng, các đối tượng vi phạm đa phần là thanh thiếu niên.
Phần lớn ý kiến đồng tình cần thêm biện pháp mạnh và chế tài đủ mạnh để xử lý vấn nạn này.
Xử phạt mạnh tay kể cả các đối tượng là vị thành niên.
Mới đây thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã có công văn yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường xử lý nghiêm thực trạng này.
Tụ tập đua xe trái phép không chỉ là vi phạm luật giao thông mà còn là hành vi gây nguy hiểm cho xã hội.
Vậy làm thế nào để có thể ngăn chặn những vụ đua xe trái phép?
Xin mời quý vị và các bạn hãy theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
2 giờ 30 phút sáng, những nhóm đối tượng với khoảng 100 xe máy này vẫn tổ chức chạy xe bốc đầu.
Lạng lách, nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
Phát hiện cảnh sát giao thông, các thanh thiếu niên tăng ga bỏ chạy.
Sau đó lực lượng chức năng đã vây bắt, tạm giữ được 20 phương tiện.
Cũng tại tỉnh Bình Dương, ngay sau đó, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện và bắt giữ thêm 11 đối tượng.
Chín xe máy trên tuyến đại lộ Bình Dương.
Qua kiểm tra cụ thể, các xe máy đều đã thay đổi kết cấu, độ chế để có thể chạy tốc độ cao, tạo ra tiếng nẹt bô lớn.
Chỉ trong một ngày, lực lượng chức năng đã xử lý gần 200 đối tượng liên quan đến vụ việc.
Còn đây là hình ảnh các đối tượng vi phạm tại tỉnh Hưng Yên.
Không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, bốc đầu xe.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng còn ghi lại hình ảnh.
Sau đó chia sẻ lên các hội nhóm trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok với hàng nghìn thành viên ở nhiều địa phương tham gia.
Để xử lý vi phạm, lực lượng công an tỉnh đã triển khai lực lượng, phương án ghi lại hình ảnh vi phạm.
Thu thập các tài liệu, chứng cứ, đồng thời tổ chức bắt giữ các đối tượng gây ra các vụ việc trên và tạm giữ phương tiện vi phạm.
Những cái người mà thực hiện hành vi đua xe thường là từ 18 cho đến 22 tuổi.
Thì ở độ tuổi đó là còn thiếu chín chắn trong việc kiểm soát hành vi cũng như là thực hiện cái việc là tuân thủ pháp luật.
Dẫn đến câu chuyện là ở độ tuổi này mà thiếu sự quan tâm giáo dục của cha mẹ, của gia đình, xã hội.
Thì rất dễ thực hiện cái hành vi nguy hiểm.
Theo lực lượng chức năng, càng ngày các đối tượng đua xe trái phép càng bất chấp liều lĩnh hơn.
Các đối tượng không chỉ tụ tập vào ban đêm mà còn tổ chức ngang nhiên vào ban ngày, bất kể khung giờ nào trong ngày.
Theo các chuyên gia, pháp luật đã quy định rất rõ các hành vi đua xe trái phép, tổ chức đua xe hay cổ vũ đua xe trái phép.
Tùy theo mức độ, có thể bị xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đặc biệt, Bộ luật hình sự mới cũng đã quy định thêm và tăng nặng đối với hành vi này.
Quy định cụ thể tại điều 266 của Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Và đây là cái tội danh mà mới đưa vào bộ luật mới. Trước đây thì hành vi đua xe trái phép thì bị xử lý về cái tội gây rối trật tự công cộng. Thế còn đối với những người cổ vũ đua xe trái phép thì cũng sẽ bị phạt hành chính. Còn nếu trong trường hợp mà hành vi được xác định là gây rối trật tự công cộng thì cái người cổ vũ đua xe thì sẽ bị xử lý về cái tội là gây rối trật tự công cộng. Để xử lý nghiêm tình trạng này, mới đây Bộ Công an đã có công điện chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xử lý, ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép.
Lạng lách, đánh võng, gây mất an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Trong đó, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với công an các tỉnh, thành phố xác định thống nhất các cụm tuyến.
Địa bàn liên tỉnh có nguy cơ xảy ra đua xe trái phép.
Đề xuất lãnh đạo bộ chỉ đạo công an các tỉnh, thành phố phải xây dựng kế hoạch, phương án, quy chế phối hợp cấp tỉnh.
Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, xử lý có hiệu quả nạn đua xe trái phép, đồng thời tăng cường các biện pháp tuyên truyền đến người dân.